Sau 10 năm thi công xây dựng, cây cầu bắc qua sông Con vào xã Phú Sơn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An cũng được hoàn thành.
Tuy nhiên do phần cống ở đoạn đường dẫn lên cầu không được triển khai.
Nên hiện nay các phương tiện vẫn chưa thể lưu thông an toàn để kịp thời tiêu thụ nông sản hàng hóa cho người dân.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện Tân Kỳ cho biết, dự án đường và cầu vào xã Phú Sơn, huyện Tân Kỳ.
Bao gồm 18 km đường nhựa và cầu Phú Sơn bắc qua sông Con được khởi công xây dựng từ năm 2009.
Với tổng mức đầu tư sau nhiều lần bổ sung lên đến 162 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, tuyến đường trên và cây cầu sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng sau 36 tháng.
Tuy nhiên đến nay, sau gần 10 năm kể từ ngày khởi công, hai lần thay đổi nhà thầu, bốn lần gia hạn thời gian thi công, dự án vẫn còn dang dở.
Em thì thường xuyên em cũng buôn bán.
Thường xuyên thì đi qua đấy thì khi mà cái cầu này xong thì đất ở đấy mà khi trời mưa xuống thì đi rất là khó.
Và những người dân đi lại cũng rất là khó khăn, nhất là xe ô tô, xe chở nhiều thì càng khó khăn đi lại.
Nhất là những em học sinh khi trời mưa gió thì đấy cũng rất là vất vả.
Nếu như mà làm được cái đường để cho nó thông được tuyến để đi thì mình được đi thì nó rất là tốt.
Phú Sơn là xã đặc biệt khó khăn của huyện Tân Kỳ.
Có 1.450 hộ dân với 4.800.
Trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm 30.
Thu nhập của người dân ở đây chủ yếu dựa vào nông nghiệp, với cây trồng chủ lực đó là cây mía, cây sắn và trồng rừng nguyên liệu.
Nhưng do giao thông đi lại khó khăn, trục đường chính giao thương với các địa phương bị chia cắt.
Nên nông sản làm ra khó xuất bán và bán với giá thấp hơn nhiều so với thị trường.
Chúng tôi kính đề nghị các cấp các ngành quan tâm và tiếp tục đôn đốc để xây dựng, đặc biệt trước mắt.
Là thông cái phần cầu đoạn cái phía địa phận xã Nghĩa Hành để thông suốt để nhân dân đi lại.
Trước mắt là thông chưa hoàn chỉnh nhưng mà phần có thể là phần cống và phần đất để phần đường đất để nhân dân là phát triển kinh tế.
Tiêu thụ sản phẩm, đặc biệt là phát triển về vận chuyển về cây mía, về cây keo các loại.
Cũng như các cái sản phẩm khác để phát triển kinh tế.
Trước tình trạng trên.
Người dân nơi đây đã nhiều lần kiến nghị tới các cấp có thẩm quyền cần sớm hoàn thiện dự án cầu.
Tạo điều kiện thuận lợi lưu thông và phát triển kinh tế xã hội của xã đặc biệt khó khăn Phú Sơn.
Nhưng việc giải quyết của các cơ quan chức năng đến nay vẫn dẫm chân tại chỗ.
Người dân nơi đây vẫn đang mong mỏi dự án sớm hoàn thành để niềm mơ ước suốt hàng chục năm qua trở thành hiện thực.